Trước đó, cổ phiếu ngành thép cũng là tâm điểm bán ròng hàng đầu thị trường khi đã bán ròng gần 19.000 tỷ đồng. Sau giai đoạn bán ròng triền miên, nhà đầu tư nước ngoài đã có dấu hiệu trở lại thời gian gần đây khi mua ròng 3 tháng liên tiếp trong quý 2 với tổng giá trị trên cả ba sàn hơn 10.400 tỷ đồng.
Tuy nhiên, HPG dường như lại bị khối ngoại bỏ quên khi bị bán ròng liên tiếp trong cả 6 tháng đầu năm và những ngày đầu tháng 7.
Hiện tỷ lệ sở hữu của nhà đầu tư nước ngoài tại HPG đã giảm từ 23,64% hồi đầu năm xuống còn 20,45%, tương ứng gần 915 triệu cổ phiếu, khoảng 20.500 tỷ đồng.
Tuy vậy, động thái bán ròng miệt mài của khối ngoại đã tạo áp lực lớn lên diễn biến giá cổ phiếu.
HPG thời gian qua. Nguyên nhân chủ yếu việc này được cho là giá thép thế giới sau khi tăng nóng và đạt đỉnh đã hạ nhiệt và quay đầu.
Giá thép tại thị trường nội địa cũng không nằm ngoài xu hướng trên. Giá thép xây dựng tại Việt Nam đã giảm 8 lần liên tiếp trong 2 tháng qua.
Ngân hàng Nhà nước vừa công bố số liệu tiền gửi của dân cư tháng 4. Đáng chú ý, số lượng tiền gửi có xu thế tăng mạnh, tăng thêm 58.000 tỷ đồng so với cuối tháng 3, lên mức hơn 5,5 triệu tỷ đồng.
Với việc số lượng tiền gửi cá nhân có xu hướng tăng mạnh trong thời gian qua.
Thì tiền gửi của các tổ chức kinh tế lại sụt giảm mạnh lên đến 69.000 tỷ đồng.
Cho thấy việc lãi suất gửi ngân hàng tăng và việc các kênh đầu tư như chứng khoán và bất động sản không còn sôi động.
Đã phần nào ảnh hưởng đến tâm lý nhà đầu tư.
Đây cũng là tháng thứ 5 liên tiếp tiền gửi cá nhân trong hệ thống tổ chức tín dụng tăng hơn 255.000 tỷ đồng.
Khi các kênh đầu tư như chứng khoán, bất động sản giao dịch không mấy sôi động như trước.
Ngược lại, tiền gửi của các tổ chức kinh tế sụt giảm 69.000 tỷ đồng.
Xuống còn 5.795 triệu tỷ đồng.
Dẫn đến mức tăng so với cuối năm 2021 duy trì ở mức 2,6.
Tổng phương tiện thanh toán và tiền gửi của khách hàng tại các tổ chức tín dụng đến cuối tháng 4.
Ở mức 13,871 triệu tỷ đồng.
Tăng gần 470.000 tỷ đồng, tương ứng 3,5% so với cuối năm 2021.
Ngoài ra, tỷ trọng tiền mặt lưu thông trên tổng phương tiện thanh toán cũng tăng từ mức 11,1.
Vào cuối tháng.
Thống kê tài sản người giàu nhất trên sàn chứng khoán Việt Nam.
Qua giá trị tài sản cổ phiếu nắm giữ cho thấy.
Đã có sự thay đổi đáng kể vị trí chỉ trong thời gian ngắn.
Thị trường chứng khoán diễn biến bất lợi, VIC giảm hơn 26% so với đầu năm.
Đã khiến tài sản của Chủ tịch Hội đồng Quản trị Vingroup.
Người giàu nhất sàn chứng khoán giảm hơn 48.500 tỷ đồng.
dù vậy giá trị tài sản của ông phạm nhật vượng vẫn ở mức một trăm năm mươi sáu năm trăm mười chín tỷ đồng
6.519 tỷ đồng. Đáng chú ý là.
Vị trí thứ hai không còn thuộc về ông Trần Đình Long.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Hòa Phát.
Mà thay vào đó là ông Đỗ Anh Tuấn, Chủ tịch Sunshine Home.
Với việc nắm giữ các cổ phiếu KLB, KSF, SCG và SSH.
Hiện tài sản của ông Tuấn đang ở mức 34.523 tỷ đồng.
Vị trí thứ ba thuộc về ông Hồ Hùng Anh, Chủ tịch Techcombank.
Ông Hùng Anh đang có khoảng 34.124 tỷ đồng tài sản trên sàn chứng khoán.
Nhờ sở hữu 39,3 triệu cổ phiếu TCB.
Và gián tiếp sở hữu 300,9 triệu cổ phiếu MSN.
Kể đến là ông Nguyễn Đăng Quang, Chủ tịch Masan Group, có.
696 tỷ đồng và bà Nguyễn Thị Phương Thảo với 33.176 tỷ đồng.
Ông Bùi Thành Nhơn, Chủ tịch Novaland.
Người cũng từng xếp vị trí thứ hai trong danh sách người giàu.
Nay giá trị tài sản sụt giảm còn 12.611 tỷ đồng.
Lùi xuống vị trí thứ 8 sau ông Nguyễn Văn Đạt, Chủ tịch Bất động sản Phát Đạt.

Ngày 11 tháng 7, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt xác nhận.
Có nhiều doanh nghiệp thuê biệt thự tại thành phố này.
Đồng loạt xin miễn giảm tiền thuê sau 2 năm ảnh hưởng dịch Covid-19.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt, từ năm 2021 đến nay.
Có 20 doanh nghiệp đang thuê biệt thự thuộc sở hữu nhà nước xin miễn giảm tiền thuê.
Nguyên nhân các doanh nghiệp này đưa ra là dịch COVID-19 ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động kinh doanh.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đang tìm cơ chế để giải quyết cho doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp xin miễn giảm, giãn tiền thuê là những đơn vị đang kinh doanh.
Những ngành liên quan đến du lịch, lưu trú, giải trí, nhà hàng, khách sạn.
Tuy nhiên, theo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt, việc thuê biệt thự thuộc sở hữu nhà nước.
Tại Đà Lạt là đặc thù, không thuộc phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng của các quy định hiện hành.
Về hỗ trợ doanh nghiệp do ảnh hưởng dịch COVID-19.
Các quy định này chỉ áp dụng cho việc gia hạn thời gian nộp thuế và tiền thuê đất.
Gia hạn thời gian nộp thuế cho doanh nghiệp. Do đó, thành phố Đà Lạt đang xin cơ chế để giải quyết đúng quy.
Bên cạnh yếu tố thiếu hụt nguồn cung, thanh khoản thị trường bất động sản có xu hướng sụt giảm.
Khi giá nhà đất liên tục leo thang, nhu cầu tìm mua bất động sản trên chợ địa ốc online giảm.
Giao dịch trên thị trường thứ cấp cũng chững lại, dù chưa diễn ra tình trạng bán tháo.
Nhưng sự lệch pha cung cầu xuất hiện, người bán thì nhiều, còn người mua dần vắng bóng.
Theo số liệu thống kê của bất động sản.com.vn, trong tháng 4, lượng quan tâm đến bất động sản.
Đại diện cho nguồn cầu đã giảm 14% so với tháng liền trước. Trong đó mức độ quan tâm.
So với tháng 3 ở phân khúc đất nền giảm 18%, nhà riêng bán giảm 12% và căn hộ chung cư bán giảm 10%.
Đơn vị này nhận định vì giá bất động sản đã bị đẩy lên quá cao ở nhiều địa phương.
Cùng với việc trải qua nhiều cơn sốt đất thì nhà đầu tư đã thận trọng hơn khi ra quyết định đầu tư mua bán.
Chúng ta hãy chú ý đến giai đoạn là liên quan đến đất chẳng hạn.
Thì nếu mà lấy cái giai đoạn quý 1 2019 là hệ số là.
100 ấy, tỷ lệ quan tâm thì đến quý 2 năm 2020 nó giảm xuống còn 89.
và nó tăng đến một trăm mười bảy vào năm quý hai hai nghìn hai mươi một và đến thời điểm quý hai năm hai nghìn hai mươi hai thì hiện tại nó xuống là còn khoảng độ một trăm linh bốn
Tức là lượng quan tâm đến bất động sản và đặc biệt ở đây là đất nó giảm 13% so cùng kỳ năm ngoái.
Thì cái lượng thanh khoản cũng có dấu hiệu là giảm, đặc biệt ở các loại hình mà có sự sốt nóng giai đoạn vừa qua.
Đó là đất và nhà tại khu vực ven đô.
Còn theo đơn vị nghiên cứu DKRA Việt Nam, thanh khoản nhà chung cư.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong 3 tháng đầu năm giảm mạnh so với mùa cao điểm bán hàng cuối năm ngoái.
Toàn thành phố bán được 1.385 căn hộ trong rổ hàng mới.
Giảm 68% so với lượng tiêu thụ quý tư năm 2021.
Và giảm gần 30% so với quý I năm 2021.
Sức tiêu thụ nhà chung cư trong quý đầu năm nay thậm chí kém hơn cả giai đoạn khó khăn do tác động của dịch bệnh năm ngoái.
Mặt bằng chung về thanh khoản chúng ta nói chung là vấn đề về tiêu thụ của thị trường mới.
Sơ cấp và thị trường thứ cấp thì nó giảm.
Do có vấn đề về kinh tế vĩ mô thì nó cũng ta cũng thấy rằng là hiện tại là vấn đề về lạm phát nó tăng cao.
Hay là lãi suất ngân hàng cũng đã bắt đầu xu hướng tăng trong thời gian vừa qua.
Và cũng như ngân hàng nhà nước cũng đã có những cái động thái siết chặt về tín dụng vào bất động sản.
Thì nó vô hình chung nó ảnh hưởng trực tiếp đến chủ đầu tư cũng như là khách hàng người mua nhà.
Cái việc này nó tiếp tục kéo dài thì có thể nó cũng sẽ ảnh hưởng rõ nét hơn trong cái sức cầu.
Cũng như là cái thanh khoản thị trường trong thời gian sắp tới nó sẽ có thể đi ngang hoặc là giảm.
Những biến động về giá cả vật liệu đầu vào đã và đang tác động tiêu cực tới hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của những nhà thầu xây dựng. Điều này cũng đẩy giá bất động sản tăng cao, nhưng thanh khoản lại tỷ lệ nghịch.
Đơn cử 4 tháng đầu năm 2022, giá căn hộ chung cư nhà ở riêng lẻ tiếp tục có xu hướng tăng 2 ba.
Nhưng lượng giao dịch chỉ đạt khoảng 45% so với quý tư năm 2021 và bằng khoảng 80% so với cùng kỳ năm 2021.
Do vậy nếu không kiểm soát, thị trường dễ xảy ra bong bóng bất động sản.
Đối với thị trường sơ cấp trong thời gian vừa qua, nguồn cung trên thị trường rất là hạn chế.
Và cái giá rất là cao. Và cái tính thanh khoản của thị trường thứ cấp rất là thấp.
Bởi vì nó vượt quá cái khả năng chi trả của người dân.
Ví dụ như một người dân trước đây người ta họ dự kiến một ngôi nhà căn hộ 2 tỷ đến 2 tỷ rưỡi.
Nhưng bây giờ cái thị trường nguồn cung mới không có, họ mua lại từ nguồn cung sơ cấp.
Thì cái người mua đó họ cũng mang tính đầu tư và họ kỳ vọng giá trị lợi nhuận cao.
Do vậy thì đối với những người ở thị trường thứ cấp người ta muốn mua lại.
Thì nó vượt quá khả năng và đây là câu chuyện chúng ta có thể hình dung trong vòng 6 tháng tới.
Dự báo từ các đơn vị nghiên cứu cho thấy nguồn cung mới và sức cầu của phân khúc đất nền.
Trong 6 tháng cuối năm sẽ không có nhiều đột biến và sẽ tiếp tục duy trì ổn định như giai đoạn đầu năm.
Ở phân khúc căn hộ, nguồn cung mới tại thành phố Hồ Chí Minh có thể sụt giảm.
Đạt khoảng 70% nguồn cung 6 tháng đầu năm 2022, tức từ 9.000 cho đến 11.000 căn.
Tỉnh Bình Dương sẽ duy trì ở mức khoảng từ 3.000 đến 4.000 căn.
Tỉnh Long An sẽ khoảng 300 căn. Các tỉnh thành khác khan hiếm nguồn cung mới.
Sức cầu chung cũng như thanh khoản thị trường có thể tiếp tục bị ảnh hưởng.
Nếu động thái siết tín dụng bất động sản của các ngân hàng chưa có hướng tháo gỡ kịp thời.
Thành phố An Toàn vừa nhận được phản ánh của hàng chục nạn nhân bị lừa đảo thông qua các ứng dụng giao hàng.
Thủ đoạn của đối tượng vô cùng tinh vi, thông tin shipper đến nhận hàng để giao.
Trùng khớp nên nạn nhân đã sập bẫy mất hàng, mất tiền, thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Hàng chục nạn nhân đã bị các shipper giả mạo, lừa đảo lấy hàng và tiền thông qua ứng dụng giao hàng.
Chiêu thức của các đối tượng rất tinh vi, chúng đã lấy cắp được thông tin của người gửi người nhận.
Và giá trị gói hàng nên khiến nạn nhân tin tưởng và sập bẫy. Tài xế đó không phải là tài xế của Lalamove như những gì mà mình book trên đơn. Tuy nhiên.
Là vì sơ suất là mình không có check đơn mà cái người tài xế đó tới và đọc đúng địa chỉ của mình giao hàng, có được đầy đủ thông tin giao hàng của mình.
Và mình đã đưa cái cục hàng đó và mình cũng rất là nhiệt tình là hỗ trợ thêm cho tài xế đó để đi giao cái đơn hàng giùm cho mình.
Lấy luôn thêm 500 ngàn của mình tiền ship nữa.
Là đó là mình bị lừa tổng số tiền khoảng là 25 triệu 500 ngàn. Ngày.
Ngày 6 tháng 4 năm 2022 thì mình có đặt một cái đơn hàng của công ty vận chuyển Lalamove.
Đến từ quận 10 cho đến quận Tân Phú.
Cứ nghĩ là đúng là tài xế là mình sẽ đem hàng ra và mình cũng đã check trên app là tài xế đã đến.
Thì tài xế đó vừa chạy đi.
Thì có một tài xế nữa lại là tài xế đúng của app, là tới là kêu mình phải hủy cái chuyến này đi.
Tại vì anh đã đưa lộn số hàng này cho người khác rồi.
Trong các vụ việc trên, mặc dù nạn nhân bất cẩn khi không kiểm tra kỹ thông tin tài xế.
Dẫn đến bị thiệt hại với số tiền không hề nhỏ khi tin tưởng vào ứng dụng của nhà cung cấp.
Tuy nhiên khi gọi lên tổng đài thì chỉ được hứa hẹn, quyền lợi của người dùng chưa được đảm bảo.
Anh tới anh coi được, anh chở được thì anh chở giúp em. Thì anh thứ hai vừa tắt máy 2 phút sau thì cái người mà lấy hàng đó vẫn mặc đồng phục Lalamove nhưng mà đội mũ là Ahamo. Và thứ hai nữa là có mang chở ba ga tới chở hàng thì đi vô rất là trùng hợp luôn.
Kiểm tra trên app Lalamove thì đơn tài xế đó báo là hủy đơn.
Và tài xế đi và tôi không thể liên lạc được.
Và giá trị đơn hàng của tôi mất là lên tới giá trị là 39 triệu đồng.
Mình có liên hệ trực tiếp qua tổng đài của Lalamove.
Tuy nhiên là họ chỉ có ghi nhận lại thông tin.
Và không có hề một cái biện pháp nào để hỗ trợ là khách hàng như mình khi là đặt qua ứng dụng Lalamove.
Họ chỉ trả lời rất là chung chung theo văn mẫu.
Và không hề có một cái sự tác động nào.
Và họ chỉ giải quyết hỗ trợ khi nào có yêu cầu của cơ quan công an phối hợp cùng.
Thì họ mới cùng để hỗ trợ.
Hiện các nạn nhân đã gửi đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Trước đó, Công an tp Hcm từng khuyến cáo người dân, đặc biệt những người làm nghề vận chuyển hàng hóa shipper.
Cần có sự cảnh giác khi ấn tiền vận chuyển cho người nhận hàng.
Đối với những đơn hàng có giá trị cao, cần xác thực người nhận và người giao bằng chứng minh thư hoặc những giấy tờ quan trọng.
Để tránh bị lừa đảo và bị chiếm đoạt tài sản.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Minh Thắng xin chào và hẹn.